Vừa qua, phát biểu trong cuộc gặp với các phi công quân sự ở vùng Tver, Tổng thống Nga Vladimir Putin nói.
Chúng tôi không tiến đến gần các quốc gia thành viên Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, chính họ đã đến gần chúng tôi hơn.
Chúng tôi cũng không tìm cách đến gần biên giới nước Mỹ.
Tổng thống Putin nhấn mạnh, đối với những cáo buộc cho rằng chúng tôi đang lên kế hoạch tấn công châu Âu sau Ukraine.
Điều này hoàn toàn vô nghĩa, chỉ nhằm mục đích đe dọa người dân của họ để buộc người dân phải tốn nhiều tiền của hơn.
Các cuộc thảo luận về việc Nga có khả năng tấn công Ba Lan, Cộng hòa Séc hay các nước vùng Baltic chỉ là tuyên truyền.
Người đứng đầu Điện Kremlin khẳng định Nga chưa từng tiến tới biên giới của các nước thành viên NATO.
Mà chính là liên minh quân sự này đang tiến gần hơn tới Nga, và Moscow chỉ bảo vệ người dân của mình.
Ông Putin nói, bọn họ đã tiến thẳng đến gần biên giới của chúng ta.
Lẽ nào là chúng ta đã.
Dịch chuyển đến gần biên giới của họ, của những nước gia nhập khối NATO.
Chúng ta không động vào bất kỳ ai, chính là họ đang tiến về phía chúng ta.
Chẳng lẽ là chúng ta đã vượt qua đại dương đến gần biên giới Hoa Kỳ?
Không, là họ đang tiến đến gần chúng ta và đã đến sát chúng ta.
Còn chúng ta làm gì? Chúng ta chỉ bảo vệ người của mình trên những lãnh thổ lịch sử của chúng ta mà thôi.
Nhiều quan chức phương Tây đã cố gắng kêu gọi ủng hộ viện trợ bổ sung cho Ukraine.
Bằng cách tuyên bố rằng Moscow sẽ không dừng lại nếu Kiev bị đánh bại trên chiến trường.
Torzhok là nơi đặt trung tâm huấn luyện 344 dành cho phi công chiến đấu của Nga.
Bao gồm cả những nhân sự đang được huấn luyện để tham gia cuộc xung đột Ukraine.
Cũng trong cuộc trò chuyện với các phi công, Tổng thống Putin cho hay.
Ngay cả khi các nước phương Tây này cung cấp máy bay chiến đấu F-16 cho Ukraine.
Điều đó cũng không thể thay đổi cục diện chiến trường.
Tuyên bố được Tổng thống Putin đưa ra trong bối cảnh nhiều nước phương Tây và Ukraine.
Gần đây thường viện dẫn mối đe dọa từ Nga đối với châu Âu để kêu gọi tăng đầu tư quốc phòng.
Mở rộng liên minh quân sự NATO và tăng viện trợ cho Kiev.
Ngoài ra, Bộ Ngoại giao Nga còn cho hay, các hoạt động của NATO ở Đông Âu và khu vực Biển Đen cho thấy.
Liên minh này có thể đang chuẩn bị cho một cuộc xung đột tiềm tàng với Nga.
Thông tin này được Tân Hoa Xã dẫn từ Bộ Ngoại giao Nga ngày 28 tháng 3.
Khi trích dẫn các hoạt động quân sự hóa ở Đông Âu.
Bộ Ngoại giao Nga ngày 28 tháng 3 nhận định, bản chất các hoạt động như vậy của các thành viên.
Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO là khiêu khích, làm trầm trọng thêm căng thẳng quân sự.
Dọc theo biên giới của chúng tôi và tạo thêm mối đe dọa đối với an ninh của Nga.
Tất cả điều này nhằm chuẩn bị cho các đồng minh của khối về một cuộc xung đột tiềm tàng với Nga.
Bình luận nêu trên được đưa ra giữa lúc có thông tin Romania, một thành viên NATO.
Thông báo kế hoạch đầu tư 2,7 tỷ USD để hiện đại hóa căn cứ không quân Mihai Kogălniceanu.
Gần thành phố Constanta, phía nam Romania.
Căn cứ không quân Mihai Kogălniceanu sẽ mở rộng thành một thị trấn quân sự có diện tích gần 3.000 hecta.
có thể tiếp nhận 10.000 quân nhân NATO cùng gia đình của họ.
Tân Hoa Xã đưa tin, hoạt động xây dựng đã bắt đầu ở khu vực phía nam của thị trấn quân sự tương lai.
Trước đây, giữa tháng 3, Euronews tường thuật hoạt động xây dựng cơ sở hạ tầng cơ bản của căn cứ mới.
Chẳng hạn đường xá và lưới điện đã bắt đầu.
Một số đường băng mới dự kiến được xây dựng để hỗ trợ nhiều loại máy bay quân sự hoạt động.
Ông Nicola Cretu, chỉ huy căn cứ không quân cho biết, căn cứ mới sẽ có nhà chứa máy bay, kho nhiên liệu.
Đạn dược, thiết bị, vật liệu kỹ thuật hàng không, thiết bị mô phỏng, cơ sở cung cấp thức ăn, chỗ ở.
Những thứ cần thiết để hỗ trợ các hoạt động và nhiệm vụ của căn cứ với quy mô như thế này.
Theo kênh truyền hình TVR Info, sau khi hoàn tất mở rộng vào năm 2040.
Đây có thể sẽ là căn cứ lớn nhất của NATO ở châu Âu.
Mỹ đã sử dụng căn cứ này kể từ năm 1900.
Theo Bộ Ngoại giao Nga.
Việc mở rộng căn cứ không quân Romania là một bằng chứng nữa cho thấy khối Bắc Đại Tây Dương.
Tiếp tục quân sự hóa không kiềm chế ở Đông Âu và khu vực Biển Đen.
Bộ này cho biết thêm, chúng tôi sẽ theo dõi những diễn biến ở Romania.
Đánh giá những rủi ro mới nổi và cân nhắc những rủi ro này trong quá trình lập kế hoạch quân sự.
Bộ Ngoại giao Nga cho biết thêm, việc nỗ lực tăng cường tiềm lực của NATO.
Cũng đang diễn ra ở Ba Lan và các nước vùng Baltic.
Theo tạp chí Newsweek, Romania từ lâu được coi là trung tâm quan trọng hỗ trợ.
Các hoạt động của Liên minh quân sự NATO ở Biển Đen.
Hàng ngàn binh sĩ Mỹ đã di chuyển qua Romania để thực hiện các nhiệm vụ huấn luyện và an ninh.
Kể từ khi xung đột Nga-Ukraine xảy ra cách đây hơn 2 năm.
Máy bay chiến đấu và giám sát của Mỹ thường xuyên hoạt động từ căn cứ quân sự ở Romania.
Như một phần của hoạt động kiểm soát an ninh của NATO.
Trả lời truyền hình Pháp hôm 11 tháng 3, Tổng thống Ukraine cáo buộc Tổng thống Putin.
Đang có những tính toán khác đối với châu Âu, trong đó có viễn cảnh Nga tấn công một nước thành viên NATO.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin ngày 29 tháng 2 cảnh báo nguy cơ NATO bị cuốn vào xung đột với Nga.
Trong trường hợp Moscow chiến thắng tại Ukraine.
Ông đồng thời cáo buộc Tổng thống Putin không muốn dừng lại và sẽ có hành động quyết liệt hơn.
Nhắm vào các nước láng giềng, trong đó có nhóm ba nước Baltic gồm Latvia, Litva và Estonia.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg vào cuối năm 2023 cũng bày tỏ lo ngại.
Cuộc chiến của ông Putin sẽ không kết thúc tại Ukraine.
Ông kêu gọi các thành viên liên minh tiếp tục viện trợ quốc phòng cho Ukraine, gọi đây là khoản đầu tư an ninh lâu dài.
Tổng thống Nga ngày 27 tháng 3 nhấn mạnh các nước Đông Âu không có lý do để sợ Nga.
Ông cáo buộc NATO mới là thế lực đang tiến về biên giới Nga, còn Moscow chưa bao giờ vượt biển đe dọa biên giới Mỹ.
Trong cuộc họp khác thuộc chuyến công tác ở Tver, ông Putin nhấn mạnh.
Moscow không nhìn nhận bất kỳ nước nào là quốc gia thù địch, tôn trọng sự khác biệt giữa các dân tộc và nền văn hóa trên thế giới.
Chúng ta chỉ đang phải đối phó với tầng lớp lãnh đạo thù địch ở một số nước, ông nói.
Căng thẳng Nga-NATO leo thang sau khi Moscow mở chiến dịch ở Ukraine hồi cuối tháng 2 2024.
Điện Kremlin ngày 22 tháng 3 lần đầu xác nhận Nga đang trong tình trạng chiến tranh.
Tổng thống Putin từng nói, một trong các nguyên nhân khiến ông phát động chiến dịch tại Ukraine là do lo ngại về đà mở rộng của NATO về phía đông.
Coi đây là mối đe dọa tiềm tàng với Nga.
Tuy nhiên, Moscow lại không đưa ra quyết định tương tự khi Thụy Điển và Phần Lan, nước có chung đường biên giới với Nga, gia nhập NATO trong 2 năm qua.
Trước đó, cựu sĩ quan lực lượng vũ trang Mỹ Stanislav Krapivnik cho biết, tuyên bố của các nước phương Tây về việc Nga đang chuẩn bị cho một cuộc xung đột với NATO.
Là một chiến dịch đấu tranh tâm lý nhằm mục đích chuẩn bị cho người dân tham chiến.
Theo hãng Reuters, ngày 22 tháng 3, cựu sĩ quan lực lượng vũ trang Mỹ bày tỏ tin tưởng rằng sau khi phương Tây hoàn tất chiến dịch đấu tranh tâm lý,
Chính quyền các nước phương Tây có thể bắt đầu thúc đẩy ý tưởng chúng ta sẽ là bên cần phải tấn công trước.
Ông Krapinic cho rằng quan điểm của Nga không quan trọng đối với phương Tây.
Cựu sĩ quan Mỹ cho biết, Mỹ có ý định đứng bên lề và quan sát diễn biến tình hình, bất chấp thực tế là nhiều nước liên minh không muốn tham gia vào cuộc xung đột.
Theo Krapivnik, NATO không phải là một tổ chức phòng thủ và chưa bao giờ như vậy.
Trong khi đó, liên minh quân sự này cho phép Mỹ kiểm soát châu Âu. Đây là điều dễ dàng nhìn thấy trong bối cảnh hiện nay.
Cựu sĩ quan Mỹ cho biết, thực sự Mỹ có muốn tham gia một cuộc chiến toàn diện không? Rất có thể là không. Họ sẽ hy sinh người châu Âu, tại sao không?
Tất nhiên, đây hoàn toàn không phải là vấn đề đối với Washington.
Theo cựu sĩ quan quân đội Mỹ Scott Bennett, không người châu Âu nào muốn chiến tranh, chỉ có quân đội với sự phụ thuộc vào chiếc ô an ninh mới mong muốn điều đó.
Trước đó, ngày 21 tháng 3, Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW.
Có trụ sở ở Mỹ nhận định, một cuộc xung đột giữa Nga và NATO có thể xảy ra sớm hơn so với dự đoán của giới phân tích phương Tây, nhưng cũng không phải trong tương lai gần.
Theo các nhà phân tích của ISW, Tổng thống Putin dường như đang tìm cách tạo điều kiện ổn định vị thế tài chính của Nga trong dài hạn.
Và những nỗ lực ổn định nền kinh tế và tài chính của Nga rất có thể là một phần trong quá trình chuẩn bị tài chính và các nguồn lực trong nước khác.
Cho một cuộc chiến quy mô lớn tiềm ẩn trong tương lai với NATO, chứ không chỉ là một cuộc xung đột kéo dài ở Ukraine.